Trong khi đó tại bản Phiêng Cài, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với đơn vị chức năng đã phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Tráng Tháo Chữ, sinh năm 2001, trú tại xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu.
Lực lượng chức năng thu giữ hơn 1.900 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng gần 200 gram.
Một điện thoại di động cùng một số tăng vật có liên quan khác.